Phó giáo sư tiến sĩ Đào Xuân Cơ, Giám đốc Bệnh viện Bạch Mai mới đây đã thông tin về ca bệnh đặc biệt được cứu sống sau gần một tháng điều trị.
Theo đó, bệnh nhân là em PLQL, 21 tuổi, đang là sinh viên một trường đại học ở Hà Nội.
Tai nạn xảy ra vào tối ngày 28 tháng 2 khi L đang trên đường trở về nhà sau giờ dạy gia sư.
Vụ va chạm giữa xe máy và ô tô khiến bệnh nhân ngay lập tức rơi vào tình trạng nguy kịch.
Khi được chuyển đến bệnh viện Thường Tín, bệnh nhân phải đặt nội khí quản, bóp bóng và chuyển khẩn đến bệnh viện Bạch Mai chỉ khoảng 60 phút sau tai nạn.
Tại Bệnh viện Bạch Mai, bệnh nhân được chuyển vào phòng cấp cứu trong tình trạng hôn mê, ngừng tuần hoàn.
Các bác sĩ ngay lập tức ép tim cấp cứu, may mắn bệnh nhân có tuần hoàn trở lại, lập tức chuyển vào phòng mổ.
Tại phòng phẫu thuật, các bác sĩ ngoại tim mạch phát hiện bệnh nhân bị vỡ tim, lấy ra khoảng 1,5 kg máu cục, dịch máu.
Ca phẫu thuật được tiến hành khẩn cấp. Trong ca mổ, các bác sĩ đã phải truyền đến 10 lít máu.
Phó giáo sư tiến sĩ Cơ thông tin, sự phối hợp liên chuyên khoa đã giúp các bác sĩ cứu sống người bệnh.
Sau 3 tuần điều trị tích cực, bệnh nhân hoàn toàn tỉnh táo, không có di chứng thần kinh dù có ngừng tuần hoàn.
Em hoàn toàn có thể trở lại cuộc sống bình thường.
Phó giáo sư tiến sĩ Cơ đánh giá, ngoài sự phối hợp liên khoa thì việc cấp cứu ban đầu có ý nghĩa rất quan trọng để cứu sống người bệnh.
Ca bệnh này đã được cấp cứu ngoại viện, cấp cứu tuyến đầu hiệu quả, các bác sĩ mới có cơ hội cứu sống người bệnh.
Hay như trường hợp bệnh nhân ngoại quốc được nữ điều dưỡng A9 cấp cứu ngừng tuần hoàn tại một nhà hàng ở Đà Nẵng.
Bệnh nhân cũng đã qua cơn nguy kịch, cho thấy cấp cứu ngoại viện vô cùng quan trọng.
Phó giáo sư tiến sĩ Cơ đề nghị Trung tâm cấp cứu A9 cùng Hội Hồi sức chống độc Việt Nam.
Bộ môn hồi sức phối hợp để đào tạo cấp cứu ngoại viện cho nhiều đối tượng trong cộng đồng.
Để thêm nhiều bệnh nhân không may đột quỵ, ngừng tim, tai nạn được cứu sống.
Theo ông, tại Nhật, tại Mỹ và nhiều nước trên thế giới, không chỉ nhân viên y tế mới biết cấp cứu ngừng tuần hoàn.
Sơ cứu người bị nạn mà sinh viên trong các trường đại học cũng đã được đào tạo sơ cứu.
Khi càng có nhiều người có kiến thức sơ cứu, các ca tai nạn trong cộng đồng mới có cơ hội được cứu sống nhiều hơn.